Trung tâm Y tế Hạ Hòa, Phú Thọ vừa tiếp nhận nam bệnh nhân 81 tuổi tới khám do bị sưng nề, mất vận động cẳng tay trái.
Theo lời kể của người bệnh, trước vào viện khoảng 5 ngày, người bệnh bị ngã, bị trật khớp khuỷu tay trái, đã đến viện khám và được xử trí nắn chỉnh, cố định khớp khuỷu tay trái.
Được bác sĩ kê đơn thuốc, hướng dẫn điều trị, chăm sóc tại nhà, hẹn sau 2 tuần đến kiểm tra lại.
Tuy nhiên khi về nhà, người bệnh đã nghe người quen bó thuốc nam cho nhanh khỏi, không thực hiện theo hướng dẫn của bác sĩ.
Sau 4 ngày bó thuốc, vùng khuỷu và cẳng tay, bàn tay trái sưng, mất vận động.
Qua thăm khám, bác sĩ nhận thấy vùng khuỷu tay trái của người bệnh sưng nề biến dạng, nắn đau nhiều, mất vận động, cẳng bàn tay trái sưng nề nhiều, bầm tím, có nhiều nốt phỏng nước.
Sau khi thực hiện các cận lâm sàng cần thiết, người bệnh được chẩn đoán trật khớp khuỷu trái, nhiễm trùng vùng cẳng bàn tay trái sau bó thuốc nam. Người bệnh được chỉ định nhập viện để điều.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Đặng Huy Lưu, Phó trưởng khoa ngoại tổng hợp gây mê hồi sức cho biết.
Đây là một trong số rất nhiều những trường hợp bị chấn thương hay các bệnh lý cơ xương khớp không điều trị hoặc không tuân thủ điều trị ở các cơ sở y tế.
Không thể phủ nhận tác dụng của thuốc nam trong điều trị một số bệnh lý.
Tuy nhiên, đối với các chấn thương xương khớp, người bệnh cần đến cơ sở y tế để được chẩn đoán và xử lý đúng cách.
Theo các bác sĩ, khi bị chấn thương, nhiều người không tuân thủ việc bó bột mà lựa chọn đắp thuốc nam vì cho rằng đắp thuốc nam xương nhanh.
Nhưng công dụng chủ yếu của thuốc nam là tiêu sưng, giảm phù nề, hết ứ đọng khí huyết, từ đó làm giảm đau.
Sau khi đắp thuốc, người bệnh có thể cảm thấy bớt đau, bớt khó chịu nên nghĩ rằng đắp thuốc hiệu quả hơn.
Tuy nhiên, việc bó thuốc nam có nhiều nguy hại mà bệnh nhân có thể chưa biết như nguy cơ xương không liền hoặc liền xương nhưng bị biến dạng, có thể ảnh hưởng đến vận động của người bệnh.
Nguy cơ nhiễm trùng do đắp một số loại thuốc không rõ nguồn gốc còn có thể gây viêm loét, nhiễm trùng da, mô mềm và nguy hiểm hơn là nhiễm trùng huyết.
Mặc dù đã có rất nhiều cảnh báo về việc người dân tự sử dụng thuốc nam đắp vào vết thương để chữa trị theo mẹo dân gian dẫn đến tình trạng nhiễm trùng, hoại tử.
Tuy nhiên, vẫn có không ít trường hợp lựa chọn tin vào lời mách, tin đồn, dẫn đến những hậu quả vô cùng đáng tiếc.
Các bác sĩ khuyến cáo đắp thuốc nam chỉ có thể hỗ trợ giảm đau, tiêu viêm và không có tác dụng liền xương.
Bó các loại thuốc không rõ nguồn gốc còn có thể dẫn tới nhiều biến chứng nguy hiểm như viêm luet, nhiễm trùng.
Vì vậy, người bệnh cần tuân thủ hướng dẫn của các bác sĩ, không tự ý điều trị tại nhà bằng các phương pháp dân gian để tránh những biến chứng, rủi ro có thể xảy ra.